Nhằm bảo đảm an toàn giao thông trong dịp cuối năm, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt thành phố Hải Phòng đã ra quân tăng cường kiểm tra đột xuất và xử lý những trường hợp lái xe, phụ xe sử dụng chất kích thích, chất gây nghiện.
Các lực lượng liên ngành đã lên kế hoạch tăng cường phối hợp kiểm tra đột xuất, xét nghiệm các chất gây nghiện của lái xe và phụ xe ngay tại các trạm kiểm soát, xử lý nghiêm lái xe vi phạm.
Việc kiểm tra sẽ tiến hành thường xuyên liên tục, đặc biệt là vào cuối năm nay.
Khu vực kiểm tra sức khỏe cho lái xe được bố trí liên hoàn khép kín, giải quyết các thủ tục nhanh nhất, bảo đảm lấy mẫu xét nghiệm trung thực, chính xác và hoàn toàn công khai.

Chấp hành nghiêm thủ tục, thực hiện các quy định pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố dịp Tết sắp tới.